Cơ quan báo chí Điện Kremlin ra thông cáo cho biết, Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ hội đàm với.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe vào ngày 27 tháng 4 tới tại Moscow, trong bối cảnh hai bên đều.
Trông đợi có tiến triển cho vấn đề tranh chấp lãnh thổ kéo dài nhiều thập kỷ qua.
Chương trình nghị sự tập trung thảo luận tiến trình thực thi các thỏa thuận đã đạt được hồi.
Tháng 12 năm ngoái giữa hai nhà lãnh đạo khi Tổng thống Putin tới thăm Nhật Bản.
Theo Điện Kremlin, cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo dự kiến diễn ra vào ngày 27 tháng 4 tới cũng.
Sẽ tập trung vào các vấn đề nhà nước và triển vọng cho sự phát triển quan hệ hợp tác Nga Nhật.
Bản trong lĩnh vực chính trị, thương mại và kinh tế. Trước đó, truyền thông Nhật Bản cũng cho biết.
Dự kiến trong chuyến thăm Nga của Thủ tướng Abe, hai bên sẽ ký kết 20 thỏa thuận hợp tác.
Quan trọng thuộc nhiều lĩnh vực, trong đó có các ngành y tế và năng lượng. Hiện hai.
Nước đã nhất trí các nội dung sẽ được thảo luận trong chuyến thăm.